Đã 43 năm đất nước được hoàn toàn giải phóng, cùng với sự đổi mới từng ngày của đất nước.
Ngành y tế cách mạng cũng không ngừng thay đổi, thể hiện rõ rệt ở chỗ người dân ngày càng được chăm sóc sức khỏe tốt hơn.
Và vì thế mà chất lượng cuộc sống tuổi thọ của người Việt Nam cũng tăng lên.
Bệnh nhân Trần Ngọc Hanh, 54 tuổi, quê ở Nam Định, trở thành người đầu tiên tại Việt Nam được ghép phổi từ người cho chết não.
Ca ghép phổi này được thực hiện tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Thành công của ca ghép phổi này thêm một lần nữa nhân lên kỳ tích của y học Việt Nam nói chung và chuyên ngành ghép tạng nói riêng.
Bởi ghép phổi là kỹ thuật khó nhất trong ghép tạng vì sự phức tạp, khẩn trương, chuyên sâu.
Đặc biệt là sự phối hợp chặt chẽ từ các khâu, các công đoạn trong quy trình kỹ thuật.
Từ tháng 4 năm 2018, vaccine sởi Rubella do Việt Nam sản xuất đã được sử dụng trên quy mô toàn quốc.
Cho trẻ từ 18 đến 24 tháng tuổi trong tiêm chủng mở rộng.
Thay thế cho loại vaccine sởi rubella nhập khẩu lâu nay.
Việc sản xuất thành công vaccine phối hợp này góp phần nâng cao được vị thế của Việt Nam.
Nhất là ngành y tế trong công nghệ sản xuất vaccine thế hệ mới có chất lượng cao.
Việc tự chủ sản xuất được vaccine đã giúp giảm ngân sách nhà nước khi bớt được vaccine nhập khẩu.
Chỉ số hài lòng của người bệnh Việt Nam PSI được tiến hành thí điểm thông qua khảo sát độc lập.
Với sự tham gia của gần 3 người bệnh nội trú.
Sau khi xuất viện. Dựa trên danh sách gần 140.000 bệnh nhân nội trú ở 29 bệnh viện tuyến tỉnh và huyện.
Thuộc 21 tỉnh thành phố trên cả nước tham gia chương trình khảo sát thí điểm.
Trong đó có 6 bệnh viện tại thành phố Hồ Chí Minh, 2 bệnh viện của Hà Nội.
Theo đó, chỉ số hài lòng của người bệnh trung bình đạt 3,98, tương đương 79,6% so với kỳ vọng.
Trong đó, người bệnh hài lòng nhất là khả năng tiếp cận dịch vụ khám chữa bệnh.